Giá lợn hơi đang tiếp tục đà tăng vọt tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại một số chợ đầu mối, thịt lợn phía Bắc đã ghi nhận mức giá lên tới 86 87 đồng một kg.
Các công ty chăn nuôi lợn ở hai miền Bắc Nam cũng tăng giá từ 1.000 đến 3.500 đồng một kg trong ngày hôm nay.
Cụ thể, giá lợn hơi tại Thái Bình, Lạng Sơn, Hưng Yên, Hà Nam đều có thương lái trả 86.
86 87 đồng một kg, Lào Cai, Vĩnh Phúc, Đan Phượng, Ba Vì, Thái Nguyên cũng đạt mức 84 đến 85 đồng một kg.
Tại Phú Thọ, Nam Định, Hà Nội, Yên Bái, Ninh Bình, giá giao động trong khoảng 77.000 đến 81.000 đồng một kg.
Ngoài ra, công ty chăn nuôi lợn CP miền Bắc tiếp tục điều chỉnh tăng giá lợn thêm 1.000 đồng một kg trong ngày hôm nay.
đánh dấu ngày tăng thứ hai liên tiếp sau một thời gian chững lại.